Ngày 11 tháng 11, Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai đã tổ chức họp triển khai công tác ứng phó với mưa lớn do áp thấp nhiệt đới gây ra sau bão số 6 ở nước ta.
Ba giờ ngày 10 tháng 11, bão đã đổ bộ vào ven biển các tỉnh Phú Yên, Khánh Hòa và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Tuy nhiên, ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới đã gây mưa lớn tại các tỉnh Tây Nguyên và Đông Nam Bộ, rất dễ dẫn đến sạt lở và ngập lụt.
Tại cuộc họp, Ban chỉ đạo yêu cầu các địa phương kiểm tra đánh giá thiệt hại do bão gây ra, khẩn trương khôi phục sản xuất, khắc phục sự cố và vệ sinh môi trường sau bão.
Kiểm tra rà soát các khu vực có nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất, ngập sâu để chủ động sơ tán người dân và thực hiện các biện pháp bảo đảm an toàn.
Tổ chức vận hành các hồ chứa theo đúng quy trình, bảo đảm an toàn công trình và hạ du, cũng như bảo đảm nguồn nước phát điện phục vụ sản xuất.
Ngoài ra, các địa phương cần tăng cường tuyên truyền đến người dân, chủ động phương án bảo vệ tài sản của người dân, tránh trường hợp khi bão đổ bộ.
Mà người dân do tiếc của vẫn tìm cách ra lồng bè thủy sản để gia cố như tại tỉnh Phú Yên, gây ảnh hưởng đến công tác phòng chống thiên tai.